Thưa quý vị, vào rạng sáng qua tại địa phận xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Quang Văn Quyết, trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 150 túi, bên trong có chứa 27.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba điện thoại di động cùng với một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Định mang về xuôi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Thành Phát trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành tạm giữ để điều tra.
Vào trưa ngày 21 tháng 7, kiểm tra hành chính nhà của Nguyễn Thành Phát tại xã Bình Hòa.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng ngắn ổ quay được Phát cất giấu trong con gấu bông.
Hai viên đạn, hai cây dao tự chế, một cây dao xếp và một gậy ba khúc.
Phát khai nhận khẩu súng và số đạn trên Phát mua trên mạng xã hội với giá 3 triệu đồng.
Theo kết quả giám định, khẩu súng bị thu giữ là vũ khí quân dụng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa triệt phá chuyên án bắt giữ 6 đối tượng hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ bao gồm Trần Văn Ngọc, Vũ Văn Phong, Hoàng Văn Phương, Đỗ Văn Cảnh, Ngô Huỳnh Thủ, Đỗ Quốc Hưng đều trú tại thành phố Hạ Long.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã thông qua trang web 2cash.pro để quản lý, điều hành hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tính đến nay, các đối tượng đã cho khoảng 2.200 lượt vay với mức lãi từ 109,5 đến 219% một năm.
Tổng số tiền mà các đối tượng dùng cho vay khoảng 81 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 18,5 tỷ đồng. Được biết các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự.
Qua điều tra truy xét, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng là Lê Hoàng Tuấn, Lục Văn Tiến và Trần Văn Kiệt cùng chú tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vì cần tiền tiêu xài nên ba đối tượng đã thuê xe ô tô của một người đàn ông, của một người dân ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm phương tiện đến tỉnh Đồng Nai để đi trộm cắp tài sản.
Tại một văn phòng luật sư ở huyện Cẩm Mỹ, phát hiện trong sân có một xe máy không có người trông coi nên các đối tượng đã đột nhập để lấy trộm.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Cẩm Mỹ điều tra và bắt giữ được Tuấn, Tiến và Kiệt khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Công an tp Hcm cho biết liên quan đến vụ án Phan Công Khanh cùng với đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng, cơ quan điều tra đã tiếp nhận đơn của nhiều nạn nhân và tạm giữ 8 siêu xe.
Thông qua báo chí, biết Phan Công Khanh và đồng bọn bị tạm giữ hình sự về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nên nhiều người nghi ngờ xe của mình đi cầm hoặc bán cho người khác.
Quá trình tìm hiểu, chủ xe ô tô BMW biển số 72A 60602 phát hiện đối tượng đem xe mình đi cầm.
Lấy 1 tỷ đồng nên làm đơn tố cáo đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng tiếp nhận đơn của người tố cáo Phan Công Khanh cùng với đồng bọn có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus.
Biển kiểm soát 68A 27350, thông qua việc Khanh mượn xe để trưng bày tại showroom của Khanh trong ngày khai trương ngày 8 tháng 6 năm 2000.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6 năm 2023, Khanh cùng với đồng bọn bán chiếc xe trên.
Chiếm đoạt số tiền 24,5 tỷ đồng. Cơ quan điều tra cũng tiếp nhận trình báo về việc Khanh còn nợ tiền mua hoa tặng cho khách hàng khi mua xe với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Nợ tiền thuê xe cẩu xe 25 triệu đồng và nợ tiền nhôm kính sửa chữa, xây dựng showroom để khai trương.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng liên quan.
Được biết đến nay, cơ quan điều tra đã tạm giữ 8 chiếc siêu xe liên quan đến vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Ai là nạn nhân của Khanh và Pha hãy đến ngay phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh, số 459 Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1 để trình báo, cung cấp hồ sơ, chứng cứ hỗ trợ điều tra để được bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp.
Đồng thời, cơ quan điều tra kêu gọi các đối tượng liên quan đến Khanh và Pha sớm ra trình diện để hưởng khoan hồng. Thưa quý vị.
Trên đường tuần tra, tổ công tác 108 công an tỉnh Kiên Giang phát hiện xe đang di chuyển ở phía trước nhà trọ.
Thuộc địa chỉ tổ 3 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 68A 18926 có bốn đối tượng.
Xét nghiệm nhanh, tổ công tác phát hiện hai đối tượng gồm Lê Quốc Khánh, sinh năm 1989 và Hoàng Thị Trang, sinh năm 1990, dương tính với chất ma túy. Tất cả cân rồi kéo đồ này kia của em hết phải không? Đúng không?
Khám xét trong túi đeo và trên xe của đối tượng Lê Quốc Khánh, tổ công tác tìm thấy hai túi.
Ni lông chứa ma túy đá, cân tiểu ly và các tăng vật liên quan.
Lê Quốc Khánh từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Hai đối tượng Lê Quốc Khánh và Hoàng Thị Trang cùng tăng vật được bàn giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an thành phố Phú Quốc tiếp tục điều tra, xử lý.
Mua bán một lượng lớn ma túy, một đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và đồn biên phòng Chiềng Khương phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 19 h 25 phút ngày 20 tháng 7 trên quốc lộ 4G thuộc bản Tiên Sơn, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Tòng Văn Hinh, chú xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động. Vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án Nguyễn Như Nhân, công chức địa chính xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên.
Tỉnh Quảng Nam lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 35 tỷ đồng. Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận khoảng 600 bị hại có liên quan.
Trước đó vào tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Như Nhân để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Như Nhân đã lợi dụng vị trí công tác là cán bộ địa chính xã, đưa ra thông tin gian dối về khả năng làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa, làm thủ tục giao đất có thu tiền sử dụng đất để người dân tin tưởng giao tiền, giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và với thủ đoạn này, Nhân đã chiếm đoạt hơn 35 tỷ đồng của người dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành lấy lời khai từ bị hại để điều tra làm rõ về hành vi chiếm đoạt của đối tượng.
Còn với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Mông Viết Thái hiện đang giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Sông Bằng đã bị Công an thành phố Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020, trong thời gian kiêm nhiệm công việc tổ phó tổ quản lý điểm trung chuyển hàng hóa nông sản tự sản tự tiêu, chợ tạm Sông Bằng, Mông Viết Thái đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành, vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố cũng đã tiến hành khởi tố 3 đối tượng trong vụ án vi phạm tại chợ tạm Sông Bằng. Trong.
Đó bắt tạm giam một đối tượng là thành ủy viên trưởng phòng quản lý đô thị, nguyên chủ tịch UBND phường Sông Bằng.
Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, đối tượng Nguyễn Thành Phát trú xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 7, tiến hành kiểm tra hành chính nhà Nguyễn Thành Phát tại ấp Phú Hòa 1, xã Bình Hòa, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng ngắn, 22 viên đạn, hai cây dao tự chế, một cây dao xếp và một gậy ba khúc.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận khẩu súng và số đạn trên được Phát mua trên mạng xã hội với giá là 3 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được Công an huyện Châu Thành phối hợp cùng Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Đặng Văn Sơn, trú tại phường Trường An, thành phố Huế vì đã có hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra hành chính đột xuất tại một số nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Huế.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Quá trình điều tra, công an tp Huế làm rõ, lợi dụng hoạt động kinh doanh cà phê của mình, Đặng Văn Sơn đã đứng ra môi giới.
Mua bán dâm để nhận tiền hoa hồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Đặng Văn Sơn về hành vi môi giới mại dâm và số đối tượng mua bán dâm theo đúng quy định của pháp luật.